Tại các tỉnh phía Bắc, nhằm chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại với diễn biến thiên tai.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công văn về việc.
Chủ động ứng phó với mưa rông kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày tới.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, đặc biệt là khu vực miền núi phía Bắc.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to kèm rông lốc.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Công văn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, tổ chức trực ban, theo dõi các bản tin cảnh báo.
Dự báo thiên tai thời tiết để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền.
Nhân dân chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp, bảo đảm an toàn cho người và tài sản.